Tối qua 24 tháng 10, một kho xưởng chứa phụ liệu sản xuất da giày ở địa chỉ số 105.
Đường Hồ Học Lãm, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Thiêu dụi gần 100 m hai kho xưởng, rất may không có thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu cho biết, đám cháy bùng phát vào khoảng 19 giờ cùng ngày.
Bên trong khu nhà kho chứa chất tẩy thuộc da dày, sau đó lan rộng ra các khu vực xung quanh.
Hàng chục xe chữa cháy chuyên dụng được triển khai khẩn cấp đến hiện trường.
Chỉ hơn 20 phút sau, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Thống kê ban đầu có gần 100 m2 nhà xưởng bị lửa thiêu rụi, rất may không có thiệt hại về người.
Lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp vừa khống chế, vừa khoanh vùng bảo vệ an toàn hàng ngàn mét vuông nhà xưởng còn lại.
Hạn chế được thiệt hại lớn có thể xảy ra.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, khu vực hiện trường vẫn đang được phong tỏa. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.